Tiếp tục chương trình An ninh ngày mới là những tin tức về giao thông.
Ban Quản lý Đường sắt Đô thị Hà Nội MRB cho biết.
Đơn vị này đang liên tục lắp ráp thử nghiệm các đoàn tàu của dự án đường sắt đô thị Nhổn ga Hà Nội.
Phấn đấu chạy thử liên tiếp tất cả đoàn tàu vào tháng 12 năm nay.
Theo thông tin từ MRB, sau 11 tháng vận chuyển liên tục.
Đơn vị này đã hoàn thành việc đưa đoàn tàu thứ 10 về nước vào tháng 9 năm nay.
Song song với việc lắp đặt hoàn thiện hai đoàn tàu cuối tại Depot Nhổn.
Các đoàn tàu còn lại đang được thử nghiệm liên tục.
MRB cũng đang tiến hành làm việc với Cục Đăng kiểm Việt Nam.
Để đăng kiểm các đoàn tàu theo quy định và cung cấp các hồ sơ cho tư vấn.
Để thực hiện đánh giá an toàn toàn hệ thống.
Khi đi vào vận hành chính thức, tuyến đường sắt đô thị đoạn Nhổn ga Hà Nội.
Sẽ vận hành liên tục 8 đoàn tàu.
Một đoàn tàu dự bị phục vụ giờ cao điểm khi quá tải.
Và một đoàn tàu phục vụ cứu hộ khi có trường hợp khẩn cấp.